Mở đầu là thông tin đáng chú ý liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Sáng nay, Sở Y tế tỉnh Quảng Nam cho biết đã ghi nhận 14 ca nhập cảnh nhiễm biến chủng Omicron.
Đây là các hành khách đi trên 4 chuyến bay từ Hàn Quốc và Mỹ về sân bay Đà Nẵng.
Trong các ngày 21, 23 và 24 tháng mười hai.
Hiện các bệnh nhân đang được cách ly tại Quảng Nam.
Đại diện Sở Y tế Quảng Nam cho biết tất cả các ca mắc này đều đã tiêm đủ hai liều vaccine ngừa COVID-19.
Ngoài ra không có triệu chứng thuộc thể nhẹ.
Do vậy, các trường hợp đang được theo dõi và tổ chức điều trị như một F không thể nhẹ, không triệu chứng.
Trước đó vào ngày 28 tháng 12, Bộ Y tế thông tin về trường hợp đầu tiên nhiễm biến chủng Omicron tại Việt Nam.
Là người nhập cảnh, bệnh nhân từ Anh Quốc về Việt Nam qua cảng hàng không quốc tế Nội Bài vào ngày 19 tháng 12.
Vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người, Nguyễn Quang Trọng trú tại quận Hải Châu, Đà Nẵng.
Là giám đốc thẩm mỹ viện Amida đã bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt 3 năm tù.
Theo cáo trạng, vào cuối tháng 4 năm 2021, khi dịch bệnh COVID-19 bắt đầu bùng phát tại thành phố Đà Nẵng.
Bất chấp quy định hạn chế tụ tập đông người, Trọng với tư cách là giám đốc.
Vẫn tổ chức họp có sự tham gia của trên 30 nhân viên thuộc công ty.
Đến phần truyền lửa, Trọng đã yêu cầu các nhân viên.
Bỏ khẩu trang, hô to các mục tiêu của công ty.
Sau cuộc họp này, dịch bệnh bùng phát tại công ty Amida làm 130 người nhiễm COVID-19.
Dẫn đến thành phố Đà Nẵng và các tỉnh thành lân cận phải tiêu tốn gần 11,8 tỷ đồng.
Để phục vụ cho quá trình truy vết, cách ly, điều trị các bệnh nhân xuất phát từ ổ dịch này.
Liên quan đến đường dây tổ chức mua bán người qua Campuchia để.

để phục vụ cho quá trình truyền thông tin dịch bệnh nhân xuất phát từ ổ dịch này
liên quan đến đường dây tổ chức mua bán người qua campuchia

tuy nhiên dịch bệnh nhân xuất phát từ ổ dịch này
liên quan đến đường dây tổ chức mua bán người qua campuchia

Trên do đối tượng Phan Thị Kim Huệ cầm đầu.
Chỉ trong thời gian từ đầu tháng 1 đến tháng 6 năm 2000.
Với thủ đoạn rụ rỗ lừa nạn nhân qua Campuchia.
Làm việc nhẹ lương cao.
Các đối tượng này đã đưa gần chục nạn nhân.
Là phụ nữ Việt Nam có độ tuổi từ 18 đến 25.
Ép phục vụ khách trong các động mại dâm.
Quán karaoke và massage trá hình.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lào Cai.
Đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với năm đối tượng.
Gồm Nguyễn Thị Mai Linh, Bùi Văn Tân.
Nguyễn Hoàng Đăng và Phan Mạnh Cường, Trần Dương Lâm cùng về hành vi giả mạo trong công tác.
Vào ngày 23 tháng 9, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lào Cai đã làm việc với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lào Cai.
Để thực hiện quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội giả mạo trong công tác đối với ba đối tượng là công chức thuộc sở này.
Gồm Doãn Thị Hồng Hạnh, chuyên viên phòng quản lý du lịch, Nguyễn Thị Vân, chuyên viên phòng quản lý văn hóa.
Nguyên chuyên viên phòng quản lý du lịch và Vũ Thị Kim Oanh, chuyên viên phòng nếp sống văn hóa và gia đình.
Nguyên chuyên viên phòng quản lý du lịch.
Cơ quan an ninh điều tra nhận định đây là vụ án phức tạp liên quan đến nhiều tỉnh thành phố trên địa bàn cả nước.
Hậu quả do hành vi vi phạm của các đối tượng gây ra ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín cũng như hoạt động của nhiều cơ quan tổ chức.
Tại các địa phương.
Sau một thời gian điều tra mở rộng vụ án, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Đối với 5 đối tượng trên.
Không chỉ tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy mà còn tàng trữ nhiều hàng cấm, bốn thanh niên vừa bị công an phường 1.
Thành phố Tây Ninh bắt quả tang tại nhà trọ.
Qua khám xét tại nhà trọ, lực lượng công an thu giữ một khẩu súng rulo có 6 viên đạn, một khẩu súng bắn đạn bi tự chế.
Một bình xịt hơi cay.
Một con dao dài 30 cm, một hộp đạn bi, một hộp đạn trì, một hộp nhựa chứa gần 160 viên pháo banh, một còng số 8.
Cùng một số dụng cụ để sử dụng ma túy.
Qua test nhanh, các thanh niên này đều dương tính với chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố bị can với 6 đối tượng có liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Dưới hình thức cá cược bóng đá qua mạng internet.
Và mua bán số lô số đề quy mô hàng tỷ đồng.
Vào tối ngày 23 tháng 12, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam bắt quả tang Hồ Ngọc Hoan.
Trú tại thành phố Tam Kỳ đang có hành vi tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá cược bóng đá qua mạng internet.
Và mua bán số lô số đề tại nhà riêng, tạm giữ hai điện thoại di động, 10 triệu đồng.
Qua kiểm tra xác minh ban đầu xác định Hoan tổ chức đánh bạc từ tháng 9 đến nay với tổng số tiền tổ chức đánh bạc khoảng 5 tỷ đồng.
Cụ thể, Hoan lấy một tài khoản cá độ bóng đá qua trang web bóng88.com để cá cược về chia nhỏ thành 5 tài khoản khác nhau và đưa cho các người khác chơi.
Đồng thời Hoan nhận tin nhắn cá cược bóng đá qua mạng, qua điện thoại của nhiều đối tượng khác.
Ngoài hình thức cá cược bóng đá, Hồ Ngọc Hoan còn tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề thông qua tin nhắn điện thoại di động.
Còn tại Quảng Bình, Công an xã Bắc Trạch, Công an xã Thanh Trạch và Công an huyện Bố Trạch vừa phối hợp phá thành công chuyên án.
Bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển, tàng trữ pháo nổ trái phép, thu giữ 30 kg.
Cụ thể vào tối ngày 30 tháng 12 tại địa phận xã Bắc Trạch, huyện Bố Trạch.
Lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Ngô Văn Thái, trú tại huyện Bố Trạch, điều khiển xe máy.
Đang vận chuyển 20 hộp pháo hoa nổ trái phép.
Quá trình đấu tranh, Thái khai nhận đang cất giấu một lượng pháo nổ trái phép tại nhà ông Nguyễn Văn Tuấn.
Là cậu ruột của Thái ở cùng thôn.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của ông Nguyễn Văn Tuấn, lực lượng chức năng thu giữ thêm 6 hộp pháo hoa nổ.
Tại cơ quan công an, bước đầu Thái khai nhận đã mua số pháo trên của một người không quen biết để về bán lại kiếm lời.
Đặc biệt, hầu hết những khu tập thể này lại không được trang bị các phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Cộng với việc cơi nới diện tích khiến cho nguy cơ cháy nổ luôn thường trực.
Mai có hơn 100 dãy nhà chung cư tập thể cũ.
Do thời điểm đưa vào hoạt động, tiêu chí về quy chuẩn kỹ thuật an toàn là thấp hơn so với quy chuẩn hiện nay.
Trong khi nhu cầu sử dụng thiết bị điện của người dân lại tăng cao so với thời điểm hơn 50 năm về trước.
Căn nhà này hiện đang có 3 thế hệ sinh sống. Mọi thứ sinh hoạt đều rất chật chội.
Hệ thống điện thì đấu nối chẳng chịt, còn thiết bị chữa cháy thì chưa trang bị.
Với lý do điều kiện kinh tế không cho phép.
Trong một hộ gia đình thì hẳn có 8 người liền, mà nhà trong nhà tập thể cũ ngày xưa thì chật chội lắm.
Với cả các mọi điều kiện trong gia đình các thứ còn thiếu thốn rất nhiều.
Mong các cơ quan chức năng tạo điều kiện cho các gia đình chúng tôi là mỗi nhà có một cái bình cứu hỏa.
Có vấn đề sơ xuất gì xảy ra thì chúng tôi còn ứng biến được ngay.
Khi người ta không trang bị thì thứ nhất là cái kỹ năng sử dụng các.
Phương tiện chữa cháy là người ta sẽ bị hạn chế.
Khi có thì người ta lại sẽ có tìm tòi học hỏi và sẽ sử dụng được các bình chữa cháy đấy.
Khi không trang bị thì cái khả năng chữa cháy ban đầu.
Khi mà phát hiện đám cháy từ thời điểm ban đầu thì không có phương tiện chữa cháy.
Thì sẽ rất khó khăn trong công tác chữa cháy ban đầu và có thể khi đám cháy xảy ra to.
Thì lúc đấy thì người ta lại chủ yếu là thoát nạn, tập trung vào công tác thoát nạn.
Hiện khu tập thể này có hơn 70 hộ dân, đa phần sử dụng.
Ga để đun nấu chiếm 90%.
Nhà nào có điều kiện thì dùng riêng.
Còn chủ yếu là sử dụng chung khu vực bếp, tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Khi sử dụng chung thì nó sẽ tiềm ẩn nguy cơ là có thể gia đình này.
Tưởng gia đình nọ vẫn đang sử dụng thì có thể là quên không tắt bếp ga.
Quên không vặn các bình ga dẫn tới có thể là rò rỉ khí ga ra ngoài.
Và đặc biệt là liên quan đến cái hành lang chung thì khi xảy ra cháy nổ.
Thì ảnh hưởng đến công tác thoát nạn của các hộ.
Bên trong từ khu vực bếp hắt trở lại đến với cầu thang giữa của các nhà tập thể cũ.
Thực tế cho thấy, trong nhiều vụ cháy nhà dân, do thiếu kỹ năng xử lý.
Và không có lối thoát nạn thứ hai cho ngôi nhà.
Nạn nhân bị mắc kẹt dẫn tới ngạt khói, khí độc và tử vong.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy khuyến cáo mỗi hộ gia đình.
Cần có sự chuẩn bị mở lối thoát hiểm thứ hai.
Song dù liên tục vận động tuyên truyền.
Nhưng tỷ lệ mở chuồng cọp như thế này vẫn chưa thấm vào đâu.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Đông Anh, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Đức Tâm, sinh

Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại số 95 Giải Phóng, phường Cửa Bắc, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định. Và đối tượng Phạm Thế Văn, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Trinh Nữ 1, xã Yên Hòa, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Bị công an huyện Thanh Trì, Hà Nội ra quyết định truy nã.
Cũng về hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng này cao 1m56 và có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau mép phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.